Nam dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Kim Han Yun cũng có sự góp mặt của nhiều gương mặt lần đầu lên tuyển như Phạm Tuấn Hải đang thi đấu cho Hồng Lĩnh Hà Tĩnh, Lê Ngọc Bảo của Phố Hiến, Nguyễn Trọng Hùng của Thanh Hóa. Sự góp mặt của những cái tên mới đang đạt phong độ cao ở giải hạng nhất kết hợp với những cái tên cũ vừa trở về từ vòng loại giải U23 châu Á năm 2020 hứa hẹn sẽ tạo nên một sự cạnh tranh thú vị nơi đội tuyển U23 Việt Nam. Đầu tháng 6 tới, trận chung kết UEFA Champions League giữa Liverpool và Tottenham Hotspur sẽ được diễn ra.
Màn so tài này sẽ diễn ra tại thủ đô Madrid của Tây Ban Nha.
Để được cổ vũ cho đội bóng của mình, người hâm mộ hai đội không chỉ vất vả trong việc mua vé.
Mà còn phải đối mặt với những chi phí tăng đột biến khi tới Madrid, trong đó có giá phòng.
Càng gần đến ngày diễn ra trận chung kết UEFA Champions League giữa Liverpool và Tottenham Hotspur.
Lượng khách du lịch và các cổ động viên bóng đá đổ dồn về thủ đô Madrid của Tây Ban Nha.
Ngày càng tăng, điều đó khiến cho nhu cầu tìm nhà nghỉ cũng như giá dịch vụ ở đây tăng vọt.
Được biết, chi phí để thuê một phòng VIP tại khách sạn 5 sao VP Plaza Espana.
Có giá lên tới 30.000 euro, gấp 10 lần so với giá thuê phòng vào ngày thường.
Đã có rất nhiều người hâm mộ bóng đá khiếu nại tới chính quyền và yêu cầu dùng luật bảo vệ.
Người tiêu dùng để bảo vệ họ khỏi việc tăng giá của các khách sạn và nhà nghỉ.
Tuy nhiên, với một dịp hiếm có để có thể kiếm thêm thu nhập.
Người dân thành phố Madrid tận dụng từng nơi có thể nghỉ ngơi để cho thuê phòng.
Thậm chí những chiếc giường đơn hoặc giường tầng ở các ký túc xá.
Cũng được giao cho thuê trên các trang web đặt phòng và chúng có giá lên tới hàng trăm euro.
Giải thích về việc này, ông Manuel Rodriguez, một người quản lý tại khách sạn ở Madrid cho biết.
Do nhu cầu đặt phòng quá lớn và các khách sạn, nhà nghỉ ở đây không thể đáp ứng được hết nhu cầu của người hâm mộ bóng đá.
Đã có rất nhiều cuộc gọi yêu cầu khách sạn có thể cho những cổ động viên đến đây.
Có thể ngủ tại ghế.
Sofa, sàn khách sạn hoặc sân thượng.
Tuy nhiên, đây là những yêu cầu mà các nhà nghỉ hay khách sạn không được phép làm.
Ngay cả đối với những người sẵn sàng bỏ tiền ra để chi trả.
Thì việc tìm chỗ cũng rất khó khăn bởi hơn 90% số phòng tại Madrid đã được đặt trước từ rất lâu.
Ở thời điểm hiện tại, Neymar đang là cầu thủ đắt giá nhất thế giới.
Nhưng có một điều mà nhiều người hâm mộ chưa biết.
Đó là mức lương mà chân sút người Brazil nhận được tại Paris Saint-Germain là bao nhiêu.
Theo tiết lộ của nhiều tờ báo nổi tiếng.
Tiền đạo Neymar đang nhận mức lương 900.000 bảng trên một tuần ở Paris Saint-Germain.
Khoản thù lao này còn chưa tính thêm thưởng theo thành tích cá nhân cũng như toàn đội.
Neymar hiện đang là cái tên sáng giá mà câu lạc bộ này cần để hút ngôi sao về với Paris Saint-Germain trong mùa hè này.
Ngôi sao người Brazil đã chuyển tới thủ đô nước Pháp vào năm 2000.
Trong một bản hợp đồng kỷ lục trị giá 198 triệu đô la Mỹ.
Trong thời gian gần đây, cựu sao Barca được đồn đoán.
Đang tìm đường rời Paris do cảm thấy không hạnh phúc.
Cuối mùa giải vừa qua, cựu chân sút của Barca liên tục nhận những án phạt do có hành vi không đúng mực.
Ngoài ra, việc chủ tịch của Paris Saint-Germain đang bị điều tra cũng khiến cho khả năng Neymar ra đi là rất cao.
Điều này khiến cho tình hình càng trở nên căng thẳng.
Khi mới đây nhất có tin đồn rằng Real Madrid đang tìm mọi cách để đưa Neymar về Bernabeu.
Trong tham vọng tái thiết lực lượng sau một mùa giải trắng tay.
Tuy nhiên, để hiện thực hóa tham vọng này.
Kền kền trắng sẽ phải chi ra rất nhiều tiền để mua lại chân sút người Brazil.
Đồng thời đáp ứng được mức lương thưởng của anh.
Quý vị và các bạn thân mến, nước Anh luôn được biết đến với rất nhiều những môn thể thao thú vị và đặc biệt mà không nơi đâu có.
Mới đây, thêm một cuộc thi nữa được tổ chức tại xứ sở sương mù, đó chính là cuộc thi vật ngón chân.
Alan Nasty đã đăng quang ngôi vô địch vật chân thế giới vừa được tổ chức mới đây tại Weston, nước Anh.
Đây là chức vô địch thứ 16 của anh trong môn thể thao đặc biệt này.
Ở trận chung kết, Nash đã đánh bại Ben Odofre.
Trong khi đó, ở nội dung dành cho nữ, Lisa Senton đã là người vô địch.
Thật tiếc khi tôi không thể lên ngôi vô địch, tôi đã làm hết sức.
Đối thủ của tôi quá mạnh, xin được gửi lời chúc mừng tới anh ấy.
Giải đấu năm nay có tính cạnh tranh rất cao, tôi cảm thấy thực sự phấn khích.
Chức vô địch quả thực là con số rất lớn, tôi chưa từng nghĩ mình có thể làm được điều đó.
Môn vật chân lần đầu xuất hiện vào năm 1970.
Nó tương tự với môn vật tay mà chúng ta thường biết.
Ở giải đấu năm nay, các thí sinh chia cặp nam nữ thi đấu tối đa 3 vòng để chọn ra người chiến thắng.
Hai đối thủ ngồi đối diện, đặt chân vào khung gỗ trên sàn.
Dùng sức mạnh của ngón chân cái đè ngón chân của đối phương xuống sàn.
Đối thủ nào thắng hai vòng sẽ được vào vòng trong.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.